Cái phần nổi của tảng băng chìm của những bệnh mãn tính không lây.
Trong đó bao gồm cả những bệnh tim mạch.
Như là bác sĩ Phó giáo sư Tạ Mạnh Cường thì cũng đã nói.
Thế thì cái phần mà đối với cái phần thừa cân béo phì.
Thì vấn đề là làm thế nào để chúng ta xác định được thừa cân béo phì.
Nhất là những người sau tuổi 50.
Thì chúng ta thường là phụ nữ thì mãn kinh.
Và vận động thì thường chúng ta ít đi rồi.
Tiền thì có thì lại ăn nhiều lên.
Đầu vào thì gia tăng mà đầu ra thì lại giảm đi.
Cho nên chúng ta rất dễ tích lũy cân nặng dẫn đến thừa cân béo phì.
Thì theo cái khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì thừa cân béo phì ta có thể đánh giá bằng các cái chỉ số nhân trắc.
Như trước hết như là đối với sử dụng chỉ số cân nặng và chiều cao.
Thì đối với người mà chúng ta có thể tính chỉ số BMI.
BMI sẽ bằng là cân nặng tính theo kg.
Chia cho chiều cao bình phương tính theo mét.
Thế và bình thường ở đây thì nếu như là.
Theo Y tế thế giới thì bắt đầu BMI mà lớn hơn 25.
Chúng ta bị thừa cân trên 30 thì bắt đầu tiền béo phì rồi.
Nhưng mà thực tế đối với người Việt Nam thì chúng tôi thấy rằng là.
Khi mà người Việt mà có BMI chỉ cần trên 23 thôi.
Thì chúng ta đã bắt đầu là có cái vấn đề rối loạn chuyển hóa.
Rồi đường máu, rồi mỡ máu.
Và liên quan đến các vấn đề khác về sức khỏe rồi.
Cho nên là không nên để BMI quá 23.
Mặc dù là định nghĩa là trên 25.
Thì chúng ta nên giữ ở một cái cân nặng lý tưởng.
Đó là cân nặng trong khoảng, giữ cho BMI trong khoảng từ 20 đến 22.
Cái thứ hai để chúng ta xác định cái vấn đề thừa cân béo phì.
Là chúng ta có thể rất là dễ dàng.
Đây không phải là thừa cân mà béo phì.
Và được Tổ chức Y tế Thế giới định nghĩa béo phì.
Có nghĩa là vấn đề là tồn đọng mỡ.
Mà ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Thì gọi là béo phì.
Thậm chí có những người chưa thừa cân.
Thì tôi lấy ví dụ là chúng ta có thể đo.
Thứ nhất là đo cái vòng eo.
Chúng ta có thể dùng cái thước dây.
Như là thước dây thợ may thôi.
Rất là đơn giản.
Chúng ta có thể tự quấn quanh vòng eo của mình.
Cách đo là nó ở phía trên mào chậu.
Vào phía bờ dưới xương sườn.
Chúng ta chia đôi ra chỗ.
Đo vuông góc với cột sống.
Thế thì chúng ta đo nếu vòng eo ấy trên 80 cm đối với nữ.
Và trên 90 cm đối với nam.
Đấy là béo phì.
Và một cách thứ ba nữa.
Thì ở một số cơ sở y tế.
Thì có thể có được cái.
Để.
Cái cân.
đó là cái cân đo gọi là gì
Đo thành phần cơ thể.
Chúng ta gọi là body composition.
Để chúng ta đo thành phần cơ thể.
Thì chúng ta có thể đứng lên cân đó để đo.
Để xác định tỷ lệ phần trăm mỡ cơ thể.
Và cái phần trăm mỡ cơ thể ấy nếu như.
Lớn hơn 25% trọng lượng cơ thể.
hai mươi năm trọng lượng cơ thể là mỡ
Thì chúng ta gọi là béo phì.
Mà lớn hơn 30% trọng lượng cơ thể là mỡ.
Đối với chị em phụ nữ.
Thì đó là béo phì.
Bởi vì chị em phụ nữ thì thường là có một cái tỷ lệ mỡ.
Cao hơn nam giới.
Cho nên cái ngưỡng của chị em phụ nữ.
Nó cũng cao hơn so với lại.
Cái tỷ lệ phần trăm mỡ so với nam giới.
Thế như vậy là có ba con số đó.
Để giúp chúng ta có thể xác định được.
Rằng là mình có bị béo phì hay không.
Và mình có bị thừa cân hay không.
Thế thì đối với vấn đề kiểm soát cân nặng.
Là vấn đề thứ hai như là.
Biên tập viên Việt Tú vừa đặt câu hỏi.
Tôi nghĩ rằng đấy cũng là một cái điều trăn trở của rất là nhiều.
Quý vị sau tuổi 50.
Thì làm nào để kiểm soát được cân nặng?
Thì chúng ta lấy là cái cân nặng chúng ta nên có.
Bởi vì người trưởng thành chúng ta là.
Chiều cao là không thay đổi rồi.
Thì chúng ta sẽ xác định cái cân nặng nên có.
So với chiều cao hiện có của chúng ta.
Thì chúng ta lấy chiều cao bình phương lên.
Nhân với 20.
Là chúng ta có được cái cân nặng tối thiểu.
Và nếu như lấy chiều cao bình phương lên.
Nhân với 22 là chúng ta có cái cân nặng tối đa.
Nếu như cân nặng chúng ta hiện tại.
Mà cao hơn cân nặng tối đa.
Thì chúng ta nên giảm cân.
Và cân nặng tối thiểu.
Cái cân nặng nên có.
Chúng ta phải tăng cân lên.
Để chúng ta có được một cái cân nặng tối ưu.
Lý tưởng nhất.
Đối với chiều cao chúng ta hiện có.
Tôi xin ví dụ.
Tôi ví dụ thôi ạ.
Ví dụ như anh Tú cao 1m6.
Thôi thì cứ lấy vâng, 1m6.
Thì chúng ta lấy một.
Nhân với 1,68.
Đó là chiều cao bình phương.
Sau đó nhân với 20.
Thì ra một con số.
Ví dụ như con số này.
Nó vào khoảng độ.
55 cân. Vâng. Thì.
Như vậy cân nặng tối thiểu.
Thì là 5 năm.
Thế lại lấy 1,6.
68. Xong anh nhân với 22.
Ra một con số là khoảng 60 cân.
Thì như vậy là đối với cân nặng tối đa.
Thì nên là 60.
Và cân nặng tối thiểu.
Thì nên là.
Đối với cái chiều cao hiện tại của anh đang có.
Thì tôi nghĩ rằng quý vị.
Có thể rất là dễ dàng.
Để tính được cái cân nặng nên có của mình.
So với chiều cao.
Vì tôi nghĩ rằng.
Có thể chỉ số huyết áp chúng ta chưa nhớ.
Sau hôm nay chúng ta sẽ nhớ nốt.
Nhưng mà cân nặng chiều cao của quý vị.
Thì ai chúng ta cũng đang biết rồi.
Thì chúng ta chỉ việc lấy chiều cao bình phương lên.
Và xem là mình.
Có thấp hơn ngưỡng tối thiểu không?
Thì mới tăng cân.
Mình có cao hơn ngưỡng tối đa không?
Đây là tôi nói là cái ngưỡng nên có.
Để chúng ta cần phải giảm cân.
Và giảm cân hay là tăng cân.
Nhìn chung chúng ta tạm gọi rằng.
Đó là vấn đề về kiểm soát cân nặng.
Thì chúng ta nên có một cái kiểm soát cân nặng.
Sớm hơn trước khi chúng ta để cái mỡ ấy.
Nó xâm lấn vào gan.
Làm gan nhiễm mỡ.
Cái mỡ bao bọc quanh tim.
Làm tim phải gắng sức.
Dẫn đến là gì ạ? Dày thất trái.
Rồi thậm chí sau này kéo dài.
Có thể dẫn đến suy tim.
Rồi dẫn đến rối loạn chuyển hóa lipid máu.
Có thể làm cho chúng ta bị tăng cholesterol.
Hay là một cái tăng cholesterol xấu.
Lại giảm mất cái HDL.
Là cholesterol tốt.
Thì nó sẽ làm cho chúng ta.
Đứng trước một cái gánh nặng bệnh tật.
Nhất là sau tuổi trung niên.
Thì thực sự là rất là bất lợi đối với sức khỏe.
Chúng ta có thể thấy là cách tính.
Về chiều cao, cân nặng như thế.
Mức tối thiểu như thế nào.
Và tối đa, đúng không ạ?
nhưng mà có một cái cách tính
Mà Tú đọc ở đâu đó.
Thì tôi nhớ.
thì không biết có đúng hay không
Thưa Phó Giáo sư Lê Bạch Mai.
Rằng là đơn giản thôi là.
Nếu mà bạn muốn.
Cái cân nặng của bạn lý tưởng.
So với cái cơ thể của bạn.
Thì bạn lấy cái chiều cao.
Trừ đi cho 105 ạ.
Có đúng không ạ? Thì
Cái cân nặng tối thiểu.
Thì cái đó.
Cách tính đó có phải đúng hay không ạ? Vâng.
Trừ đi 105 thì là cũng được, cũng ước lượng được.
Nhưng mà chúng ta không biết được.
Chúng ta chỉ ra cho có một con số thôi.
Bởi vì có những người.
Thì mình thích.
Mình hơi mập mập một tí.
Thì mình nên lấy cái BMI 22.
Chứ còn anh Nhân 105.
Thì tất cả mọi người.
Đều đặt vào một cái khuôn hình.
Giống như nhau ạ.
Thực ra thì Tú đang nói như vậy.
Bởi vì cách tính đó.
Thì cũng là mong muốn mình.
Sẽ trở lên.
Có một cái gọi là.
Thân hình nó gọn gàng nhất.
Và nó chuẩn nhất.
Để làm thế nào?
ví dụ như anh cao một m sáu mươi tám
Thì anh có thể nặng 63 cân.
Cái cách tính lúc nãy.
Là mình là.
Đấy, lúc nãy là mình chưa nhân cụ thể.
Nhưng chắc là nó cũng là ra con số 63.
Đối với maximum.
Nhưng mà tôi nghĩ là.
Cái phía dưới.
Thì nó sẽ phải thấp hơn.
Nhưng có tùy theo độ tuổi ạ.
và nếu mà năm mươi
50 mà mình vẫn còn đang.
Ở trong một cái độ tuổi sung sức.
Thì mình không nên.
Để cân nặng nó nặng quá.
Nhưng ví dụ như anh độ 70 tuổi.
Thì anh có thể sử dụng được.
Cái cân nặng 63.
với một chiều cao một m sáu mươi tám ạ